Vào tối ngày 11 tháng 10, hai địa phương là Hà Nội và Hải Phòng đã thông tin bỏ cách ly với khách về từ tp hcm.
Theo đó, Hà Nội cho phép đối với hành khách đủ điều kiện theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Thì thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú và thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định của trung ương và thành phố.
Trước đó, thành phố Hà Nội yêu cầu hành khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh phải cách ly tập trung 7 ngày.
Tại các khu cách ly tập trung của thành phố Hà Nội hoặc các cơ sở lưu trú khách sạn do thành phố công bố.
Tương tự, Hải Phòng cũng có văn bản 7611 nêu rõ tất cả hành khách xuống cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Trên các chuyến bay thương mại nội địa và lưu trú tại Hải Phòng không phải áp dụng cách ly y tế tập trung.
Như vậy là tính đến nay trên toàn quốc còn Gia Lai, Lâm Đồng và Thừa Thiên Huế.
Vẫn đang áp dụng cách ly tập trung hành khách đi từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Các địa phương khác yêu cầu khách theo dõi tại nhà.